Dự kiến vào sáng ngày hôm nay, công ty điều hành hệ thống truyền tải khí đốt của Ukraine sẽ tạm ngừng quá trình vận chuyển khí đốt của Nga đến châu Âu qua trạm Sokhranovka.
Đây là tuyến đường trung chuyển khoảng 32,6 triệu mét khối khí đốt mỗi ngày, tương ứng với gần 1 phần 3 tổng khối lượng khí đốt của Nga được vận chuyển qua Ukraine đến châu Âu.
Việc giao hàng qua trạm Sokhranovka sẽ tạm dừng vào lúc 7 giờ theo giờ địa phương, tức 11 giờ theo giờ Việt Nam trong ngày hôm nay.
Phía Ukraine viện dẫn nguyên nhân là do những phức tạp vì xung đột ở Ukraine.
Phản ứng từ phía Nga, Gazprom tuyên bố rằng không có lý do thực sự nào để làm gián đoạn việc truyền tải khí đốt của Nga qua trạm này.
Phía Ukraine cho rằng đã thông báo cho Nga về kế hoạch ngừng quá cảnh qua trạm Sokhranovka và đề xuất chuyển quá cảnh đến nhà ga Suza.